Xây dựng vỏ bọc là một DJ, thế nhưng thực chất lại là một đối tượng cộng cán buôn bán trái phép ma túy.
Hoàng Văn Thinh, 36 tuổi, trú tại Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai bắt giữ sau một thời gian theo dõi.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp đối với Hoàng Văn Thinh, cơ quan công an thu giữ vật chứng là 203 viên ma túy kẹo có khối lượng 77,5 gram.
Bốn túi ma túy ketamin có khối lượng 156,8 gram và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan, vụ án tiếp tục được điều tra.